Cảnh báo các thủ đoạn lừa đảo trên không gian mạng trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Khu vực Tây Nguyên đang bước vào cao điểm mùa khô, khắc nghiệt nhất trong nhiều năm.
Lần đầu Việt Nam giành đăng cai hội nghị thương mại hàng không lớn nhất thế giới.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
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong bản tin ngày hôm nay và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bắc Kạn mở.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Trần Đức Dương và các đồng phạm về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, trong các năm 2020, 2021 và.
2022, Trần Đức Dương với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Giám đốc Công ty Cổ phần Đăng kiểm Bắc Kạn.
Trung tâm đăng kiểm 9701D đã chỉ đạo thống nhất cùng Hoàng Huy Trường, phó giám đốc công ty.
Các đăng kiểm viên và nhân viên nghiệp vụ nhận tiền hối lộ của khách hàng đăng kiểm.
Bỏ qua lỗi.
Không đạt điều kiện kiểm định để cấp giấy chứng nhận đăng kiểm phương tiện cơ giới và máy chuyên dùng trái quy định pháp luật.
Mỗi lần nhận tiền từ 150.000 đến 1.500.000 đồng của tổng số 997 lượt khách hàng đến đăng kiểm.
Tổng số tiền các bị cáo đã nhận hối lộ là gần 334 triệu đồng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thành khẩn khai báo, thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Trần Đức Dương 4 năm tù, phạt bổ sung 50 triệu đồng.
Hoàng Huy Trường 3 năm 6 tháng tù, phạt bổ sung 40 triệu đồng.
Các bị cáo còn lại, mỗi bị cáo nhận mức án từ 2 năm tù đến 3 năm 6 tháng tù.
Đồng thời truy thu số tiền các bị cáo được hưởng lợi do nhận hối lộ để xung công quỹ nhà nước.
Sau thời gian theo dõi các đối tượng có hành vi sử dụng tiền giả có mệnh giá lớn trên địa bàn.
Công an tỉnh An Giang đã mở rộng điều tra, bắt giữ nhiều đối tượng liên quan.
Qua đó đã triệt phá thành công đường dây sản xuất, tàng trữ, vận chuyển.
Và lưu hành tiền giả số lượng lớn.
Trước đó vào ngày 31 tháng 1 năm 2024, Đỗ Chí Huyện, chú tỉnh Sóc Trăng.
Đi xe khách từ tp hcm về chợ Vịnh Tre thuộc thị trấn Vĩnh Thạnh Trung, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Để nhận 8 triệu đồng tiền giả đã đặt mua trước đó.
Huyện dùng hai tờ tiền giả mệnh giá 200.000 đồng ghé tiệm tạp hóa mua hàng để được trả lại tiền thật.
Tuy nhiên, Huyện bị người dân phát hiện bắt ra công an cùng 7,6 triệu đồng tiền giả thu giữ trong người Huyện.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ hai đối tượng bán tiền giả cho huyện là Huỳnh Nhật Thư và em ruột Huỳnh Bé Thư, chú huyện Châu Phú.
Tiến hành khám xét nơi ở của hai chị em Thư, lực lượng công an thu giữ trên 29 triệu đồng tiền giả.
Từ lời khai của chị em Thư, ngay trong ngày, lực lượng công an tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Võ Ả Minh.
Thu giữ 67,7 triệu đồng tiền giả với nhiều mệnh giá khác nhau, cùng nhiều các máy móc thiết bị dùng để sản xuất tiền giả.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với các bị can.
Để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng chức năng thành phố Hải Phòng vừa phát hiện một nhóm đối tượng.
Có dấu hiệu khai báo gian dối.
Để xuất khẩu kim loại trái phép qua cửa khẩu cảng Hải Phòng đi nước ngoài tiêu thụ.
Kiểm tra 6 container đã làm xong thủ tục thông quan hàng hóa, đang đưa lên tàu để chuẩn bị vận chuyển đi Thái Lan tiêu thụ.
Qua điều tra ban đầu, xác định lô hàng trong 6 container của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và đầu tư NHT.
Địa chỉ tại phường Hạp Lĩnh, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh.
Đã được khai báo theo thủ tục hải quan ngày 22 tháng 4 năm 2024.
Hàng hóa khai báo là gỗ ván ép nhiều lớp.
Làm từ gỗ keo rừng trồng, hàng mới 100%, xuất xứ Việt Nam.
Tuy nhiên, qua kiểm tra, phát hiện trong 6 container nêu trên.
Hàng hóa không phải là gỗ ván ép mà toàn bộ là hợp kim đồng dạng khối và dạng tấm vỉ.
Có tổng trọng lượng trên 168 tấn, trị giá ước tính lên tới 30 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng về hành vi sản xuất buôn bán hàng giả.
Các đối tượng là Nguyễn Tuấn Linh, chú tại huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ quốc tế Alphagon.
Và Đỗ Hoành Quân, chú tại xã Liên Hiệp, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Biofloc.
Kết quả điều tra bước đầu xác định từ năm 2022.
Linh và Quân cùng hợp tác hoạt động kinh doanh sản phẩm thức ăn thủy sản.
Xử lý môi trường nuôi trồng thủy sản.
Tuy nhiên, hai đối tượng đã cấu kết thực hiện hành vi gian dối, lừa dối khách hàng.
Dán nhãn chỉ dẫn giả mạo về nguồn gốc, xuất xứ sản phẩm, bán ra thị trường các sản phẩm.
Thông qua các sản giao dịch thương mại điện tử, mạng xã hội để kiếm lợi bất chính với số tiền lớn.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia cảnh báo người dân các thủ đoạn lừa đảo.
Chiếm đoạt tiền trên mạng xã hội có thể xảy ra trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5.
Vào mùa du lịch hè, đồng thời khuyến cáo người dân cần tăng cường cảnh giác.
Trước các lời mời quảng cáo trên các nền tảng mạng xã hội.
Một số thủ đoạn lừa đảo dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 mà các đối tượng thường sử dụng.
Để chiếm đoạt tài sản của người dân như đăng bài viết quảng cáo bán tour du lịch.
Phòng khách sạn giá rẻ trên mạng internet và mạng xã hội với nhiều tiện ích.
Và đề nghị nạn nhân chuyển tiền đặt cọc từ 30 đến 50% giá trị để đặt cọc.
Quảng cáo dịch vụ làm visa, thị thực, du lịch nước ngoài, cam kết tỷ lệ thành công cao, hoàn trả.
Trăm phần trăm số tiền nếu không xin được visa.
Sau khi nạn nhân chuyển khoản thanh toán chi phí hoặc một phần chi phí.
Các đối tượng sẽ để nạn nhân tự khai thông tin tờ khai, hoàn thiện hồ sơ.
Sau đó, lấy lý do nạn nhân khai thông tin bị thiếu và không trả lại tiền.
Làm giả website, fanpage của công ty du lịch uy tín.
Làm giả ảnh chụp biên lai, hóa đơn thanh toán.
Và đề nghị nạn nhân chuyển khoản thanh toán chi phí tour du lịch.
Sau khi nạn nhân chuyển khoản để thanh toán dịch vụ du lịch.
Các đối tượng sẽ chặn liên lạc và xóa mọi dấu vết.
Làm giả, chiếm đoạt tài khoản của người dùng mạng xã hội.
Liên lạc với người thân trong danh sách bạn bè cho biết đang bị mắc kẹt.
Khi đi du lịch tại nước ngoài và cần một khoản tiền ngay lập tức.
Các đối tượng mạo danh đại lý bán vé máy bay.
Tự tạo ra các website, trang mạng xã hội với địa chỉ đường dẫn.
Thiết kế tương tự kênh của các hãng hoặc đại lý chính thức.
Sau đó quảng cáo với các mức giá rất hấp dẫn so với mặt bằng chung.
Để thu hút khách hàng.
Đối tượng thông qua mạng xã hội kết bạn làm quen với nạn nhân.
Sau đó rụ rỗ mời gọi nạn nhân góp tiền tham gia đầu tư.
Bằng hình thức đặt trước phòng khách sạn, căn hộ nghỉ dưỡng.
Rồi cho khách du lịch thuê lại hưởng tranh lệch với lợi nhuận cao.
Đối với những cái các kỳ nghỉ lớn của cả nước cũng như nghỉ dài.
Thì các đối tượng lừa đảo cũng đã có những kịch bản để lừa đảo người dân.
Rất nhiều trong những cái dịp lễ này.
Thì có một số cái hình thức mà người dân nên để ý như là.
Những hình thức về combo du lịch giá rẻ.
Hoặc là vé máy bay, vé tàu.
Mua vé online giá rẻ khuyến mãi chiết khấu cao.
Cũng như là thuê phòng nghỉ, thuê resort, thuê khu nghỉ dưỡng.
Mà đặt cọc trước.
Hãy kiểm tra thật kỹ những thông tin mà trước lúc chúng ta xuống tiền cọc.
Hoặc là tìm hiểu thông tin tiếp theo.
Thứ hai nữa, hình thức liên quan đến nhận quà khuyến mãi.
Nhận quà liên quan đến dịp lễ mua sắm.
Đối tượng có thông tin chúng ta mua hàng online.
Chương trình nào đấy.
Thì rất có thể đối tượng sẽ giả mạo.
Gửi quà tặng chúng ta kèm theo những cái yêu cầu khác.
Khiến người dân sẽ buông lỏng cảnh giác.
Bởi vì trong những dịp lễ này.
Có nhiều nhãn hàng cũng sẽ đưa ra những cái chương trình khuyến mãi khác nhau.
Để phòng ngừa tội phạm.
Trung tâm Giám sát An toàn không gian mạng quốc gia.
Đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Để người dân nâng cao cảnh giác.
Không mua vé máy bay, mua tour du lịch giá rẻ trên mạng.
Và không xác định được trang web chính thống.
Các doanh nghiệp thuộc lĩnh vực.
Cần cảnh giác phát hiện các trang web, tài khoản giả mạo doanh nghiệp.
Kịp thời tố cáo đến cơ quan chức năng.
Để ngăn chặn xử lý.
Trong cái dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này.
Thì chúng tôi sẽ đẩy mạnh hơn.
Cái tuyến tin bài.
Cũng như các hình thức mà các đối tượng có thể lừa đảo.
Trên không gian mạng.
Sẽ đưa rất nhiều trên các cổng không gian mạng quốc gia.
Ở tại fanpage chính thức của Cổng Thông tin Quốc gia.
Facebook, TikTok, YouTube.
Hoặc là trên cổng khônggianmang.vn.
Trên đây chúng tôi sẽ đưa rất nhiều thông tin.
Thường xuyên đưa thông tin về các hình thức.
Đối tượng có thể lợi dụng để lừa đảo trên không gian mạng.
đồng thời chúng tôi khuyến kháo người dân
Là hãy luôn kiểm tra thật kỹ.
Những thông tin tiếp nhận được trên không gian mạng.
Hoặc là cả đời thực.
Bây giờ những đối tượng đã lợi dụng cả đời thực.
Để lừa người dân lên không gian mạng để lừa đảo.
Tội phạm lừa đảo qua mạng.
Luôn luôn lợi dụng những sự kiện, những tình huống.
Và nhu cầu của người dân vào từng thời điểm.
Để đưa ra các thủ đoạn lừa đảo.
Vậy nên khi phát hiện nghi vấn bị các đối tượng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Thì người dân hãy trình báo ngay đến cơ quan công an.
Nơi gần nhất để được hướng dẫn giải quyết kịp thời.
Đến cuối tháng này, dự kiến xuất khẩu gạo.
Sẽ đạt khoảng 3 triệu tấn.
Và mang về hơn.

sẽ đạt khoảng ba triệu tấn

Việc củng cố chất lượng sản phẩm.
Tiếp tục khai thác tốt dư địa từ các thị trường.
Đã và đang giúp ngành gạo nước ta.
Có thêm nhiều cơ hội để xác lập.
Các kỷ lục mới về xuất khẩu.
Để chủ động tài chính, hiện các nhà máy gạo.
Đang chuyển từ ký các hợp đồng dài hạn.
Sang ngắn hạn khoảng 2 đến 3 tháng.
Theo các doanh nghiệp gạo, tác động tiêu cực.
Của Enino cùng với lệnh ngừng xuất khẩu.
Từ Ấn Độ khiến cho nguồn cung gạo.
Toàn cầu sụt giảm. Những quốc gia ít ảnh hưởng.
Như Việt Nam sẽ có thêm cơ hội.
Để gia tăng giá trị và sản xuất gạo.
Sản lượng gạo xuất khẩu.
Thực tế giá gạo Việt Nam đang cao hơn.
So với gạo Thái Lan và Ấn Độ.
Từ 5 đến 10% khi ngay trong quý 2 này.
Có mức bán bình quân đạt hơn.
650 usd một tấn.
Việc ưu tiên chế biến các dòng gạo thơm.
Khai thác có hiệu quả nhiều ngách thị trường.
Tiềm năng sẽ giúp ngành gạo nước ta.
Tiếp tục tăng trưởng và bứt phá.
Khu vực Tây Nguyên đang bước vào.
Cao điểm mùa khô, đây là mùa khô.
Khắc nghiệt nhất trong nhiều năm qua.
Nắng nóng nhiều khiến nguồn nước ngày càng.
Khan hiếm dẫn tới tình trạng cây trồng.
Bị chết khô. Thực trạng này đã và đang.
Ảnh hưởng tới đời sống dân sinh.
Cũng như sản xuất nông nghiệp.
Tây Nguyên có diện tích đất nông nghiệp.
Trên 5 triệu hectare, chiếm 91,7.
Diện tích đất tự nhiên của cả khu vực.
Mùa khô đến sớm và kéo dài.
Nhiều vùng sản xuất bị khô hạn.
Thiếu nước tưới, hạn hán diện rộng.
Đối với bà con nông dân, bây giờ.
Nước quý hơn vàng, nguồn nước cạn kiệt.
Của con kênh này không thể đủ.
Để cứu cánh đồng rộng lớn trước mặt.
Nông dân ở xã Bông Krang, huyện Lắc.
Tỉnh Đắk Lắc phải chật vật từng ngày.
Từng giờ tìm nước cho lúa.
Năm nay không biết.
Nó cạn hết nước từ trên kia.
Rồi không có kiếm được nước.
Thì năm nay nhà có khoan.
Cái nước ở trong ruộng này.
Mà cái máy trục trặc thế này giờ.
Bơm nó không ra nước không biết ra sao.
Nhiều hộ nông dân ở xã Đắc Lao.
Huyện Đắk Min, tỉnh Đắk Nông.
Thì đành chấp nhận hút luôn cả nước bùn.
Để cứu cây cà phê.
Cà phê của tôi cỡ 5 ngày nữa mà.
Không có nước tưới là chặt bỏ luôn.
Chặt bỏ hết.
Nhiều sông suối đã cạn kiệt.
Suối Đắc Sô, dòng suối lớn nhất.
Của huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Không ngoại lệ. Hiện 30 công trình thủy lợi.
Của huyện này cũng ghi nhận.
Mực nước giảm sâu, ba đập dâng.
Luôn trong tình trạng chưa đáy.
Trên thực tế thì tổng cái diện tích.
Cây trồng nhu cầu cần nước rất là lớn.
Nhưng mà công ty khai thác công trình thủy lợi.
Thì cũng chỉ đáp ứng được chưa đến 20%.
Khu vực thượng nguồn hồ Đan Kia.
Suối Vàng, tỉnh Lâm Đồng cũng trong tình trạng tương tự.
Nhưng mà năm nay là có mưa rồi.
Mà năm nay giờ cũng chưa có mưa trận nào.
Nhất là nhà vườn, nhà vườn nếu mà.
Không có nước tưới là coi chừng là chết héo.
Cả nhà nông dân.
Làm vườn là coi như là tiêu luôn.
Hiện cây trồng và con người.
Tại khu vực Tây Nguyên đang phải chống chọi.
Với thời tiết khắc nghiệt, vừa mong mỏi.
Những cơn mưa.
Tiếp tục chương trình, mời quý vị cùng theo dõi.
Những tin tức kinh tế đáng chú ý khác.
Trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, được chọn làm nơi tổ chức.
Diễn đàn Trinity.
Mở ra cơ hội để thành phố Hồ Chí Minh.
Đặt mục tiêu trở thành trung tâm.
Mua sắm thương mại lớn ở khu vực.
Nâng tầm ngành hàng không và dịch vụ.
Bán lẻ du lịch của Việt Nam.
Trên trường quốc tế.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương và Trung Đông ACI Asia Pacific and Middle East cùng Tổng thư ký Cảng hàng không Việt Nam ACV và Tập đoàn Liên Thái Bình Dương IPPG đã ký kết biên bản ghi nhớ về sự kiện Trinity Forum 2024. Đây là diễn đàn trao đổi và kết nối các doanh nghiệp.
Về lĩnh vực thương mại hàng không lớn nhất thế giới.
Trinity lần đầu tiên được tổ chức.
Vào đầu năm 2023 tại London, Anh.
Trong suốt 20 năm, Trinity Forum.
Đóng vai trò quan trọng trong việc kết nối.
Quảng bá các sân bay thương hiệu.
Cùng với các đối tác kinh doanh.
Trong lĩnh vực bán lẻ, ẩm thực, dịch vụ.
Và du lịch, thúc đẩy các cuộc kết nối.
Trao đổi kinh doanh và đóng góp lớn.
Cho sự phát triển chung của ngành hàng không.
Và ngành du lịch toàn cầu.
Diễn đàn Trinity các năm trước.
Được tổ chức tại Singapore, Hồng Kông.
Qatar, Thượng Hải, Paris.
Trinity Forum 2024 được tổ chức.
từ ngày bốn đến ngày sáu tháng mười một
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là lần đầu tiên Việt Nam giành quyền.
Đăng cai sự kiện toàn cầu quan trọng này.
Sự kiện dự kiến quy tụ hơn 400 đại biểu.
Đến từ hơn 30 quốc gia.
Cùng hơn 50 tập đoàn gồm sân bay, thương hiệu.
Nhà phân phối nhượng quyền toàn cầu.
Thời gian nắng nóng cả tháng qua.
Khiến cho các thiết bị làm mát, làm lạnh.
Gia tăng. Để phục vụ nhu cầu khách hàng.
Thì nhiều điện máy trên thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bổ sung nguồn hàng phân khúc.
Tầm trung giá rẻ.
Để người dân có thêm nhiều sự lựa chọn.
Tại siêu thị điện máy này.
Vào những ngày này.
Các sản phẩm điều hòa, máy lạnh, quạt điện.
Luôn được người tiêu dùng ưu tiên chọn lựa.
Bên cạnh các tính năng làm mát, kháng khuẩn.
Lọc không khí thì nhiều khách hàng.
Quan tâm chủ yếu đến sản phẩm có tính năng.
Tiết kiệm điện.
Với cái thời tiết nắng nóng như thế này.
Thì gia đình tôi cũng muốn tới.
Đi tìm một cái bộ máy lạnh.
Để trang bị cho gia đình.
Ờ.
Bớt cái không khí.
Của nắng nóng.
Và chúng tôi đã tìm tới đây.
Để tìm một bộ máy lạnh.
Để nó phù hợp.
Đặc biệt là chúng tôi chọn những cái bộ máy lạnh.
Mà vừa tiết kiệm điện.
Và phù hợp với.
Những cái điều kiện với gia đình chúng tôi.
Thì nhân viên ở đây.
Tư vấn rất nhiệt tình.
Với cái điều kiện của gia đình tôi muốn mua.
Do nhu cầu tăng cao.
Nên sức mua của khách hàng.
Những ngày nắng nóng này.
Tăng gấp 2 đến 3 lần.
So với ngày thường.
Khách vô chủ yếu hỏi về máy lạnh.
Nên sức bán ra của hai mặt hàng này.
Chiếm khoảng tới 65.
Trên tổng số lượng các mặt hàng.
Tại siêu thị.
Trong thời gian nắng nóng kéo dài.
Thì lượng khách có nhu cầu.
Mua máy lạnh ngày càng tăng.
Nên đa số thì các siêu thị.
Sẽ có chương trình khuyến mãi giảm giá.
Như hỗ trợ về bên trả góp.
Rồi giao hàng miễn phí cho khách hàng.
Đa số thì khách hàng.
Thường đang có nhu cầu.
Tìm những sản phẩm tiết kiệm điện.
Một số những thương hiệu.
Như là Capper, Daikin, Mitsubishi.
Ngoài ra còn có.
Một số quạt lặn.
Giá cả cũng tương đối.
Và xài sử dụng rất tốt.
Hiện nay, thị trường điện lạnh, thiết bị làm mát.
Đa dạng mẫu mã mà giá cả hợp lý.
Đã đáp ứng được nhu cầu khách hàng.
Tuy nhiên, người tiêu dùng nên chọn.
Những cửa hàng uy tín để có chế độ bảo hành tốt.
Đảm bảo chất lượng sản phẩm.
Diễn đàn và triển lãm quốc tế.
Đô thị thông minh.
Diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thu hút khoảng 800 gian hàng trưng bày.
Của 500 doanh nghiệp.
Đến từ nhiều quốc gia.
Khuôn khổ sự kiện đã giới thiệu hàng trăm giải pháp.
Hỗ trợ phát triển thành phố thông minh.
Mang đến các giải pháp và các sản phẩm hỗ trợ xây dựng.
Đô thị thông minh.
Với các chủ đề chính như các công nghệ và giải pháp.
Ứng dụng trong đô thị thông minh.
Là nhà ở thông minh, AIoT, công nghệ chất bán dẫn.
Tài chính thanh toán thông minh, tòa nhà thông minh.
Chiếu sáng thông minh, năng lượng xanh, robot.
đồng hành cùng chương trình là các doanh nghiệp
Công nghệ tiêu biểu trong nước.
Bên cạnh đó là sự tham gia tích cực.
Của các cụm gian hàng các quốc gia.
Như Hàn Quốc, Ấn Độ, Phần Lan, Trung Quốc và Nga. Mang đến những cái giải.
Cùng với những cái công nghệ xanh, đặc biệt là các giải pháp kết nối về NB-IoT và các giải pháp về Smart Servo mà dần dần các sản phẩm Made in Mobile cũng chiếm dần các lĩnh vực về hạ tầng số và các giải pháp số đối với các doanh nghiệp. Thì cũng mong muốn là cái về hạ tầng kết nối cũng như là các nền tảng.
Và dữ liệu cũng được các đơn vị tập trung để phối hợp, thì Mobifone cũng muốn tham gia vào trong các lĩnh vực đó để cùng với lại thành phố, cùng với các đơn vị thực hiện nhanh cái quá trình chuyển đổi số.
Tại triển lãm diễn ra các diễn đàn.
Với các chuyên đề chính như chiến lược đô thị thông minh.
Với định hướng phát triển xanh và bền vững.
Các giải pháp công nghệ cho cuộc sống thông minh.
Các ứng dụng AIoT trong đô thị thông minh.
Theo định hướng phát triển xanh.
Cùng với đó, tại Smart City Asia 2022.
Các hoạt động xúc tiến thương mại.
Gặp gỡ giao thương Business Matching.
Sẽ được tiến hành song song.
Giữa các hình thức trực tuyến.
Và gặp gỡ lãnh đạo các thành phố.
Tham quan các khu đô thị thông minh kiểu mới.
Của thành phố.
Với sự phát triển của ngành công nghệ thông minh.
Sự đón đầu và khám phá các xu hướng công nghệ.
Và giải pháp mới nhất là rất quan trọng.
Thành phố thông minh châu Á cung cấp.
Một nền tảng lý tưởng trong kết nối giao thương.
Và tạo ra các cơ hội hợp tác mới.
Thông qua triển lãm thương mại này.
Chúng tôi mong muốn giới thiệu các công nghệ mới nổi.
Đang thay đổi cách chúng ta tương tác với môi trường đô thị như thế nào?
Đồng thời khám phá cách những công nghệ mới này.
Có thể thúc đẩy tăng trưởng hiệu quả.
Và tính bền vững.
Cùng thời gian này cũng diễn ra triển lãm quốc tế công nghệ.
Và thiết bị chiếu sáng LED, OLED.
Và bản quảng cáo kỹ thuật số.
Tại đây, những công nghệ mới nhất.
Các hạng mục màn hình quảng cáo kỹ thuật số.
Giải pháp màn hình, các thiết bị thông minh.
Các hạng mục chip điện tử dành cho chiếu sáng thông minh.
Và tiết kiệm điện năng.
Được các doanh nghiệp triển lãm và giới thiệu đến công chúng.
Đặt mục tiêu thúc đẩy phát triển kinh tế số.
Với mục tiêu là kinh tế số.
Đóng góp khoảng 25.
đến năm hai nghìn hai mươi năm
Đến năm
Trong GDP của thành phố.
Để thực hiện hóa điều này.
Thành phố đã ban hành.
Đề án xây dựng Thành phố Hồ Chí Minh.
Trở thành đô thị thông minh.
Và chương trình chuyển đổi số.
Chương trình hỗ trợ phát triển doanh nghiệp.
Và sản phẩm công nghiệp, công nghệ thông tin truyền thông.
giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai
Chiến lược quản trị dữ liệu thành phố.
Chương trình nghiên cứu phát triển ứng dụng.
Trí tuệ nhân tạo giai đoạn.
Nhằm mục đích chia sẻ.
Tầm nhìn, chiến lược và kinh nghiệm.
Xây dựng đô thị thông minh.
Thành phố rất vinh dự được chọn là nơi tổ chức diễn đàn.
Triển lãm quốc tế.
Đô thị thông minh châu Á.
Diễn đàn và triển lãm là cơ hội.
Để các nhà quản lý, các chuyên gia hàng đầu.
Trong nước và quốc tế.
Gặp gỡ, chia sẻ.
Các định hướng chiến lược, giải pháp.
Và công cụ quản lý thực tiễn.
Trong phát triển đô thị thông minh.
Trải qua 15 lần tổ chức thành công.
Hội thi học sinh sinh viên giỏi nghề.
Đã trở thành một sân chơi phong trào.
Học thuật, tay nghề uy tín.
Nhận được sự ủng hộ của đông đảo.
Các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Hội thi học sinh sinh viên giỏi nghề.

Do thành đoàn phối hợp với Sở Lao động.
Thương binh và Xã hội thành phố tổ chức.
Từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 31 tháng 3.
Với mong muốn thúc đẩy, lan tỏa.
Phong trào thi đua học tập, rèn luyện kỹ năng.
Sáng tạo và khích lệ tinh thần ham học hỏi.
Nâng cao tay nghề, tạo sân chơi.
Học thuật cho học sinh, sinh viên nghề.
Phát hiện, tuyên dương những học sinh sinh viên.
Xuất sắc về kiến thức và kỹ năng thực hành.
Tay nghề, khẳng định chất lượng đào tạo.
Tại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Trên địa bàn thành phố.
Đánh dấu cho cột mốc lần thứ 15 tổ chức.
Hội thi học sinh sinh viên giỏi nghề.
Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 15 năm 2024.
Đã đạt được những kết quả khá ấn tượng.
Như có số lượng thí sinh tham gia.
Cao nhất qua các năm tổ chức.
Với 787 thí sinh.
Đến từ 36 trường cao đẳng, trung cấp.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Có 19 ngành nghề dự thi.
Và nhận được sự đồng hành của 18 đơn vị tài trợ.
Đồng hành, bảo trợ nghề nghiệp.
Song song với những hoạt động tranh tài.
Về kiến thức tay nghề.
Ban tổ chức hội thi đã phối hợp với ban quản lý.
Vườn ươm doanh nghiệp công nghệ cao Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức hành trình kết nối tương lai.
Cho các thí sinh, các gương học sinh.
Ba rèn luyện thành phố đến học tập, tham quan.
Và tìm hiểu về môi trường làm việc.
Tạo sự gắn kết với các đơn vị doanh nghiệp.
Mở rộng cơ hội nghề nghiệp tương lai.
Tổ chức 7 chương trình giao lưu.
Thắp sáng ước mơ, tiếp lửa yêu nghề.
Thu hút hơn 1.000 học sinh, sinh viên tham gia. Tổng kết hội thi, Thành đoàn phối hợp với Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Phố Hồ Chí Minh đã trao khen thưởng, động viên.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Tiêu biểu có quá trình đóng góp.
Cho sự thành công của hội thi.
trong giai đoạn năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Trong đó có 11 tập thể.
Có thành tích xuất sắc tiêu biểu.
Trong công tác tổ chức hội thi.
Học sinh, sinh viên giỏi nghề.
giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Được nhận giấy khen.
Của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Ba tập thể, 52 cá nhân nhận bằng khen.
Của Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Về kết quả các thí sinh, có 54 thí sinh.
Đạt giải khuyến khích, 31 thí sinh.
Đạt giải ba, 32 thí sinh đạt giải nhì.
Và 31 thí sinh đạt giải nhất.
Cũng trong đêm tổng kết.
Trung tâm Dịch vụ Việc làm Thanh niên.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tiến hành.
Ký kết biên bản với các công ty, doanh nghiệp.
Trên địa bàn về việc bảo trợ việc làm.
Cho các em học sinh, sinh viên tham gia hội thi.
Hội thi học sinh sinh viên giỏi nghề.
lần thứ mười năm năm hai nghìn hai mươi
Đã nhận được sự quan tâm.
Đăng ký tham gia của 181 đội.
Với 787 thí sinh.
Đến từ 36 trường cao đẳng, trung cấp.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Trên địa bàn thành phố.
Với 19 ngành nghề ở hai bảng thi.
Tại 14 hội đồng thi diễn ra xuyên suốt.
Gần một tháng qua.
Hội thi còn là sự ghi nhận về nỗ lực học tập.
Rèn luyện chuyên môn, nâng cao tay nghề.
Của các thí sinh tham gia.
Đáp ứng nhu cầu di chuyển tăng cao.
Giữa các thành phố du lịch nổi tiếng.
Vietjet tăng tần suất bay.
Giữa Phú Quốc với Seoul lên.
Ba chuyến bay khứ hồi mỗi ngày.
Các chuyến bay kết nối giữa Phú Quốc đến Đài Bắc.
Cũng sẽ tăng lên 11 chuyến khứ hồi.
Mỗi tuần từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Theo đó, từ ngày 13 tháng 6 năm 2000.
Các chuyến bay thẳng kết nối Phú Quốc.
Và Seoul, Hàn Quốc.
Sẽ tăng từ hai chuyến khứ hồi.
Lên ba chuyến bay khứ hồi mỗi ngày.
Chuyến bay mới từ Phú Quốc đến Seoul.
Sẽ cất cánh lúc 20 h 35.
Và đến sân bay quốc tế Incheon, Seoul, Hàn Quốc.
Lúc 4 giờ sáng ngày tiếp theo.
Chiều về khởi hành.
Từ sân bay Incheon, Seoul, Hàn Quốc.
Lúc 5 giờ và hạ cánh tại Phú Quốc.
Các chuyến bay kết nối Phú Quốc, Đài Bắc, Đài Loan, Trung Quốc.
Cũng sẽ tăng từ 7 chuyến bay khứ hồi.
Lên 11 chuyến khứ hồi mỗi tuần.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Các chuyến bay mới khởi hành.
Từ sân bay Phú Quốc lúc 9 giờ.
Và hạ cánh sân bay quốc tế Đào Viên, Đài Bắc.
Lúc 14h30 vào các ngày thứ hai.
Tư, Sáu, Chủ nhật.
Chiều ngược lại xuất phát từ Đài Bắc lúc 16 giờ.
Và hạ cánh Phú Quốc lúc 18 giờ 40 phút.
Ngược thượng nguồn của dòng sông Đồng Nai.
Xuôi về vùng trũng Đạ Tẻ.
Của tỉnh Lâm Đồng.
Nơi được xem là vựa lúa lớn nhất của tỉnh Lâm Đồng.
Những cánh đồng mẫu lớn đang tạo ra thương hiệu.
Cho sản phẩm nông sản đặc thù.
Ở địa phương này.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức.
Của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Khi những giọt sương của buổi sớm vừa tan.
Lúc lúa chuẩn.
và lúc lúa trổ bồng
Là thời điểm tốt nhất để bà con xã An Nhơn.
Huyện Đạ Tẻ, thôn Đồng Đồng.
Làm ra sản phẩm từ nếp quýt.
Lúc này bông lúa còn nằm trọn.
Trong bẹ lá có màu trắng hơi xanh.
Bên trong hạt lúa đã chớm thơm.
Sữa gạo non.
Khi cấy đến gieo sạ là.
Tầm trung bình khoảng là 50 ngày.
Thì ta sẽ có thu hoạch.
Còn quá trình làm thì toàn bộ là sử dụng.
Phân hữu cơ đây là mô hình mới.
Làm để nhiều bà con cùng nhau làm.
Để chúng ta phát triển kinh tế mạnh hơn.
Cánh đồng mẫu lớn An Nhơn.
Được biết đến là vùng sản xuất lúa.
Chất lượng cao.
Khi mà bà con Tày, Nùng quyết tâm.
Đưa cây lúa nếp quýt bám đất.
ở vùng Nam Tây Nguyên.
Và điều đặc biệt, chỉ vùng đất ở đây.
Mới canh tác được loại nếp quýt.
Cho chất lượng và năng suất cao nhất.
Cái hồi mà hồi xưa ba mẹ của chị.
Từ quê mang cái dòng nếp này vô á.
Đã gắn bó với tuổi thơ của bọn chị là.
Và cái cách canh tác ấy thì.
Đã được ở trên xã người ta hướng dẫn.
Làm rất là vất vả.
Nhưng mà sau khi mà sản xuất.
Như này này bọn chị cũng rất là vui.
Bà con tại hợp tác xã quyết tâm.
Đang gấp rút lựa chọn đồng đồng.
Để ngâm rượu.
Cách làm thủ công truyền thống.
Đòi hỏi nguyên liệu phải được trồng hoàn toàn hữu cơ.
Theo quy trình sản xuất sạch.
Lúa ngay sau cắt từ buổi sáng.
Được mang về bóc tách tỉ mỉ và kỳ công.
Những đồng lúa nếp căng mọng.
Sữa non tỏa theo hương thơm nồng.
Càng làm chúng tôi thêm ấn tượng.
Về quá trình mà chị Hoàng Oanh.
Cùng bà con ở đây.
Đã tạo ra một sản phẩm đặc thù.
Từ vùng lúa thượng nguồn.
Mình lựa mà cái bông mà nó có đồng mà đẹp nhất.
Là bắt đầu mình mới tách.
Mình mới cắt tỉa ra từng bông một.
Khó cái là nó tỉ mỉ quá.
Cho nên chị em làm cũng vất vả.
Nếp này là được cái bông của nó to tròn đều.
Mà cái hạt của nó rất là tròn.
Tròn đầy đặn.
Nó phù hợp với cái.
Cái đất ở đây này.
Cái khí hậu ở đây.
Xuôi theo dòng sông Đồng Nai.
Từ vùng Nam Tây Nguyên.
Xuôi về miền hạ.
Chúng tôi thêm thấu hiểu và trân trọng.
Những giá trị được thiên nhiên ban tặng.
Và con người dày công tạo lập nên.
Những sản vật riêng có.
Nơi dòng chảy đi qua.
Và những thông tin vừa rồi.
Cũng đã khép lại.
Bản tin kinh tế.
Và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt quý vị.